Lực lượng chức năng vừa phát hiện thi thể nữ giới bên dưới sông Sài Gòn.
Nạn nhân được xác định là người phụ nữ đã mất tích cách đây gần 3 ngày.
Khi đi khám bệnh ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị liên quan làm rõ người phụ nữ mất tích.
Khi đi khám bệnh trên địa bàn và thi thể được tìm thấy dưới sông Sài Gòn.
Trước đó, ngày 13 tháng 3, anh Nguyễn Cửu Lân, tạm trú ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Chở vợ đi khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Đến cổng bệnh viện, chị này nói với chồng về trong nhà để chị đi khám bệnh một mình.
Về đến nhà, anh Lân phát hiện vợ để quên điện thoại ở nhà nên quay lại bệnh viện tìm nhưng không gặp.
Trích xuất camera an ninh, hình ảnh cuối cùng của chị này là đi xe ôm đến đoạn.
Trước Đại học Nông lâm Thành phố Hồ Chí Minh thuộc phường Linh Trung rồi mất tích.
Đến chiều tối ngày 15 tháng 3, lực lượng chức năng nhận tin báo về việc phát hiện.
Một thi thể nữ giới bên dưới sông Sài Gòn, đoạn qua cầu Đồng Nai thuộc tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành xác minh, lực lượng chức năng xác định đây chính là thi thể người phụ nữ mất tích trước đó.
Được biết, vợ chồng anh Lân có hai con nhỏ, cuộc sống hòa thuận và đang thuê một mặt bằng kinh doanh.
Ở phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức. Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ.